Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, vụ trường quốc tế Mỹ Việt Nam AISVN cho học sinh tạm nghỉ học do phần lớn giáo viên không đi dạy vì các khoản lương, bảo hiểm chưa được thanh toán, đang gây xôn xao dư luận. Nhiều phụ huynh có con theo học tại ngôi trường này cho biết, đây thực sự là cú sốc với gia đình vì đã đầu tư số tiền quá lớn.
Theo đó, một phụ huynh ở quận 7 cho hay, chị đóng gói tài chính 400.000 đô la Mỹ cho hai con vào học trường quốc tế Mỹ Việt Nam AISVN cách đây 5 năm.
Theo hợp đồng, khi con học xong 12 năm hoặc chuyển đi, trường sẽ trả lại số tiền này, coi như được học miễn phí.
Vì thế 3 năm trước, chị đóng thêm gói 200.000 đô la Mỹ cho con út.
Hôm 18 tháng 3, AISVN thông báo cho hơn 1.200 học sinh nghỉ học vì giáo viên không đến trường.
Chủ trường cho hay đã nợ lương.
bảo hiểm xã hội của họ khoảng 2 tháng và chưa thể ổn định lại việc dạy học.
Hai con đầu của chị Hà mới học được 4 năm, trong khi con gái út mới nhập trường một tháng.
Một phụ huynh khác có con đang theo học lớp 11 cho biết, đã tham gia gói đầu tư với số tiền 2,5 đến 5 tỷ đồng.
Những ngày qua, chị này như ngồi trên đống lửa, đảo lộn cả công việc, sinh hoạt vì chuyện học của con.
Chị cho biết, giáo viên các bộ môn đã nghỉ giải rác từ 3 tuần.
Trước. Nhiều hôm con đến trường nhưng chỉ học được 3 đến 5 tiết.
Theo chị, giáo viên đồng loạt nghỉ nên việc học, đánh giá học sinh bị ảnh hưởng.
Chị liên hệ với các trường quốc tế cùng dạy IB ở tp hcm, song chưa đạt được kết quả.
Các phụ huynh nói rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan.
Nếu ở lại trường, việc học của các con không biết đi đâu về đâu, có thể dang dở.
Nếu chuyển đi, việc tìm được trường và chương trình phù hợp không dễ.
Và phụ huynh coi như mất tiền đã đóng vì trường gặp khó khăn tài chính nghiêm trọng.
Một chuyên gia có nhiều năm quản lý, điều hành trường quốc tế ở tp hcm giải thích.
IBDP là chương trình phổ thông được công nhận và dùng xét tuyển vào nhiều trường đại học trên thế giới.
IBO cho phép học sinh chuyển trường giữa năm học.
Xong, vì phải chọn 6 trong số rất nhiều môn học và cấp độ, cơ bản hoặc nâng cao ngay từ lớp 11.
Nên muốn chuyển, trường mới phải có những môn đó với cùng cấp độ.
Chưa kể, mỗi trường có thể có nội dung giảng dạy chi tiết, tài liệu, trình tự khác nhau.
Vị này đánh giá.
Chương trình IBDP vốn rất nặng, cộng với những lý do trên khiến việc chuyển trường.
Ở thời điểm giữa năm học là rất khó khăn, là bất lợi lớn cho những học sinh lớp 11.
Trong đó, kỳ thi lấy bằng của học sinh lớp 12 đang rất gần.
Hiệu trưởng một trường quốc tế khác cho rằng, nếu nhận, học sinh có thể phải học lại một số môn.
Đó là lý do dù nhiều phụ huynh AISVN nộp hồ sơ nhưng bà đang cân nhắc.
Bà lý giải, vì việc này liên quan đến các quyền lợi học tập lâu dài của học sinh.
Một nhóm phụ huynh khác.
Đang nghĩ đến việc chuyển con sang trường công lập hoặc tư thục song ngữ.
Theo họ, có trường tư sẵn sàng tiếp nhận, giảm học phí.
Song nhiều người băn khoăn vì con đã học bằng tiếng Anh theo giáo trình Mỹ từ nhỏ.
Trong khi các trường tư chỉ dạy một số môn bằng tiếng Anh, còn vẫn theo chương trình công lập.
Theo một cán bộ của Sở, Bộ Giáo dục và Đào tạo có quy định về việc.
Chuyển đổi từ chương trình nước ngoài sang chương trình Việt Nam khá phức tạp.
Phụ huynh cần làm xác nhận chương trình đang học.
Trường mới căn cứ vào đó để xem xét khả năng đáp ứng.
Vì nhiều môn chỉ có ở chương trình Việt Nam và ngược lại.
Việc tiếp nhận và xếp lớp được quyết định sau khi đánh giá năng lực của học sinh.
Không chỉ dối bời về việc học, phụ huynh còn lo mất tiền theo hợp đồng đã ký.
Họ cho hay, tùy thời điểm, mỗi hợp đồng trị giá từ 100.000 đến 200.000 đô la Mỹ cho một học sinh.
Có người đóng cả ba hoặc bốn con theo học.
Mới nhất vào chiều ngày 21 tháng 3, tại họp báo của thành phố.
Bà Lê Thụy Mỹ Châu, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho hay.
Chủ trường AISVN.
Cam kết trong một tuần sẽ tìm quỹ đầu tư để tái cấu trúc, duy trì hoạt động.
Song song đó, Sở đề nghị cho các phòng giáo dục, trường công lập, tư thục.
Có vốn đầu tư nước ngoài, tạo điều kiện để học sinh ISVN chuyển đến.
Các phụ huynh cho rằng chưa có một giải pháp cụ thể nào, mỗi gia đình vẫn đang loay hoay.
Liên quan đến vụ việc trên, vừa qua, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Ông Nguyễn Văn Hiếu đã ký văn bản khẩn gửi trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Về thực hiện các giải pháp xử lý, giải quyết các vấn đề đang diễn ra tại đây.
Theo đó, căn cứ báo cáo của trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
và biên bản làm việc của đoàn kiểm tra, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm yêu cầu.
Chủ tịch hội đồng trường, hiệu trưởng trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
Khẩn trương thực hiện đúng theo các văn bản quy định về hoạt động chuyên môn.
Quản lý nhà trường, quy định nhiệm vụ và quyền hạn của hiệu trưởng đối với hoạt động giáo dục của trường.
Sở yêu cầu trường nhanh chóng có giải pháp xử lý, chấm dứt tình trạng giáo viên xin nghỉ đồng loạt.
Để đảm bảo việc tổ chức hoạt động giáo dục.
Ngoài ra, trường phải thực hiện các giải pháp duy trì và tổ chức dạy học.
Hoạt động giáo dục đúng kế hoạch chương trình, đảm bảo quyền lợi học tập cho học sinh.
Đồng thời giải quyết cho học sinh chuyển trường theo nhu cầu của phụ huynh.
Trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
Phải báo cáo bằng văn bản về tình hình hoạt động giáo dục.
Gửi về Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm trước 15 giờ hàng ngày.
Ông Hiếu yêu cầu việc đảm bảo quyền lợi học tập cho học sinh.
Cần được đặt ưu tiên hàng đầu, không để việc học của học sinh bị gián đoạn.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng chỉ đạo các trưởng phòng giáo dục đào tạo.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức, hiệu trưởng của các trường trung học phổ thông.
Và trường có vốn đầu tư nước ngoài tạo điều kiện thuận lợi trong việc tiếp nhận học sinh.
Có nhu cầu chuyển từ trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
Những ngày qua, nhiều phụ huynh có con học tại trường quốc tế Mỹ.
Gửi đơn cầu cứu gây xôn xao dư luận.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm đã mời bà Nguyễn Thị Út Em.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị trường lên làm việc.
Sở cũng đã cử đoàn cán bộ trực tiếp đến trường để làm việc.
Trước đó, ngày 18 tháng 3, toàn thể học sinh trường phải tạm nghỉ học.
Khiến nhiều phụ huynh bức xúc và lo lắng.
Đến ngày 19 tháng 3, 20 tháng 3, dù thông báo đón học sinh trở lại.
Nhưng nhiều giáo viên không đi dạy.
Một số phụ huynh cho biết họ đưa con đến trường.
Nhưng phải ngồi ở căng tin vì không có giáo viên giảng dạy.
Trường AISVN cho biết đang gặp khó khăn tài chính nghiêm trọng.
Nợ lương và bảo hiểm của giáo viên, nhân viên.
Câu chuyện tại trường quốc tế Mỹ không phải mới xảy ra lần đầu.
Cách đây 6 tháng, sự việc bắt đầu khi một số phụ huynh đến cổng.
Căng băng rôn yêu cầu Chủ tịch Hội đồng Quản trị trường.
Là bà Nguyễn Thị Út Em phải trả nợ.
Vấn đề này xuất phát từ việc phụ huynh và nhà trường.
Cùng ký hợp đồng vay vốn.
Phụ huynh cho nhà trường vay từ vài tỷ đến chục tỷ.
Số tiền theo cấp học của con, không tính lãi suất.
Trong suốt thời gian nhà trường đào tạo học sinh.
Đổi lại, học sinh sẽ được học tập trong trường.
Với mức phí là 0 đồng.
Khi học sinh hết thời gian học tập, chuyển trường.
Hoặc nghỉ học vì lý do sức khỏe.
Trường quốc tế Mỹ sẽ hoàn trả số tiền đã vay.
Trong thời gian nhất định.
Thế nhưng đến hạn trả tiền, Trương vẫn không hoàn trả.
Khiến nhiều phụ huynh tập trung tại cổng đòi nợ.
Số khác làm đơn kiện lên tòa án yêu cầu trả tiền và lãi suất.
Đơn cử như ông Hát, quận 3, tp hcm.
Cách đây 8 năm, ngày 9 tháng 7 năm 2015.
Trường đã ký hợp đồng vay vốn với gia đình ông.
Hợp đồng này do vợ ông đứng ra làm đại diện.
Với số tiền vay là 2 tỷ 619 triệu 600 ngàn đồng.
Tương đương 120.000 đô.
Hai bên có ký phụ lục hợp đồng về việc thỏa thuận.
Trường sẽ hoàn trả cho phụ huynh số tiền.
Theo mức trượt giá, theo đó lấy tỷ giá đồng đô Mỹ làm chuẩn.
Việc gia đình đồng ý ký hợp đồng cho Trường vay không lãi.
Là để con của ông Hát được theo học không phải đóng học phí.
Và trường sẽ hoàn trả số tiền.
Sau khi học sinh tốt nghiệp trong vòng 30 ngày.
Đến ngày 30 tháng 5 năm 2021.
Con của ông Hát đã hoàn thành khóa học.
Sau đó gia đình đã yêu cầu trường hoàn trả đủ số tiền.
Cho vay theo đúng thỏa thuận đã ký.
Sau rất nhiều lần yêu cầu được hoàn trả tiền.
Đến ngày 17 tháng 11 năm 2021.
Phía nhà trường mới ra văn bản có nội dung cam kết.
Hoàn trả gói đầu tư với thời hạn hoàn trả.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Tuy nhiên, mãi đến ngày 12 tháng 5 năm 20.
Gia đình ông Hát mới nhận được số tiền hoàn trả.
Là 658.417.000 đồng, tương đương 30.000 đô.
Như vậy, tính tới ngày 14 tháng 8 năm 2022.
Trường vẫn còn nợ chúng tôi là 2 tỷ 070 triệu đồng.
Tương đương 90.000 đô, tỷ giá 23.000 đồng một đô.
Và tiền lãi và phạt là 626.175.000 đồng.
Tổng cộng là 2 tỷ 696 triệu 175 ngàn đồng.
Hay trường hợp chị Mai, huyện Nhà Bè.
Có con học lớp 8 tại AISVN cho trường vay hơn 3 tỷ.
Tháng 6 năm 2022, con gái chị Mai hoàn thành lớp 12.
Cuối tháng đó, nhà trường gửi email cho phụ huynh.
Đề xuất thời gian hoàn trả số tiền.
Dù đưa ra kế hoạch hoàn trả tiền cho chị Mai trong 3 lần.
Nhưng trên thực tế, trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Mới trả cho chị được một phần nhỏ số tiền.
Trực tiếp làm việc với chị Mai giữa tháng 9 năm 2022.
Bà Nguyễn Thị Út Em đã ký văn bản cam kết hoàn trả gói đầu tư.
Với nội dung xác nhận còn nợ số tiền còn lại.
Và cam kết hoàn trả cho chị Mai làm hai đợt.
Dù đã ký cam kết nhưng đến đầu tháng 10.
Trường quốc tế mới trả cho chị số tiền 20.000 đô.
Phụ huynh đã kiện ra tòa, nhưng từ đấy đến nay.
Phía trường quốc tế Mỹ chưa hoàn trả cho chị Mai.
Thêm bất cứ đồng nào.
Rất nhiều phụ huynh khác cũng rơi vào trường hợp.
Như anh Hát và chị Mai và đã làm đơn khởi kiện ra tòa.
Nhưng đến nay thì họ vẫn chưa được nhà trường trả lại tiền.
Phía AISVN lúc đó thừa nhận khoản nợ học phí thực chất là.
Số tiền đầu tư giáo dục nhà trường ký kết với phụ huynh.
Thông qua hợp đồng đầu tư giáo dục và sẽ được hoàn trả lại.
Sau 5 đến 15 năm học sinh theo học tại trường.
Trước đây, nhà trường cung cấp chương trình đào tạo chính khóa.
Miễn phí cho học sinh và hoàn trả số tiền đầu tư.
Giáo dục đúng hạn.
Tuy nhiên, thời gian sau này trường gặp nhiều khó khăn.
Nên chậm trễ trong việc hoàn trả cũng như chưa có kênh.
Thông tin trao đổi kịp thời đến phụ huynh.
Nhà trường cũng đưa ra một kế hoạch tái cấu trúc.
Và cam kết sẽ trả dần cho phụ huynh.
Ngày 17 tháng 3 vừa qua, nhà trường đã tổ chức họp với phụ huynh.
Để tập trung tìm kiếm giải pháp giải quyết tình hình khó khăn.
Về tài chính dẫn đến việc không thể trả lương đầy đủ.
Và đúng hạn cho giáo viên và nhân viên trường.
Hai bên đã tìm kiếm các giải pháp khác nhau, trong đó giải pháp vận động phụ huynh.
Tiếp tục đóng thêm tiền để ủng hộ nhà trường AISVN gặp nhiều khó khăn.
Và gần như không khả thi.
Thông tin từ phụ huynh cho hay, một phụ huynh đã tìm kiếm được quỹ đầu tư.
Khẳng định sẽ xúc tiến với tổ chức tài chính ngắn hạn, đầu tư khoảng 200 tỷ.
Với đề nghị sẽ sở hữu 20% cổ phần trường AISVN.
Quỹ đầu tư này đã tìm hiểu tình trạng của trường và chấp nhận cùng đồng hành.
Chia sẻ các khoản nợ hiện hữu của trường.
Câu hỏi đặt ra là tiền của AISVN đã đi đâu để rơi vào khó khăn tài chính?
Bởi với mức học phí như hiện tại, doanh thu từ học phí của nhà trường.
Tính trên số học sinh hiện tại sẽ lên đến hàng trăm đến nghìn tỷ một năm.
Số tiền này đã được đóng trước hoặc đóng đúng hạn.
Chưa kể số tiền nhà trường ký hợp đồng với phụ huynh nhiều năm nay.
Trong đơn phụ huynh gửi các cơ quan chức năng thông tin, hơn 90% gia đình.
Đã đóng tiền đầy đủ cho con mình theo học hết cấp 3 ở trường AISVN.
Dưới hợp đồng cho vay hoặc hợp đồng góp vốn đầu tư.
Tổng số tiền đã đóng vào, hay nói cách khác là đã huy động.
Đang nợ phụ huynh lên đến hơn 3.200 tỷ Việt Nam đồng.
Một phụ huynh có con học lớp 2 và 4 ở AISVN cho hay, sáng nay chị vẫn cho con tới trường.
Nhưng các học sinh vẫn rơi vào tình trạng như hôm qua, đó là ngồi căng tin.
Chơi tự do vì không có giáo viên để giảng dạy.
Nhiều phụ huynh đề nghị nhà trường nhanh chóng quyết định việc đầu tư của các quỹ đầu tư.
Để giải quyết vấn đề tài chính.
Trả lương cho giáo viên để giáo viên quay lại trường giảng dạy.
Hiện những lùm xùm xung quanh trường quốc tế Mỹ Việt Nam vẫn đang khiến cho dư luận không khỏi xôn xao.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.